Tại trụ sở Ban Dân vận Trung ương, Ban Chỉ đạo Trung ương thực hiện dân chủ ở cơ sở đã họp để góp ý và hoàn thiện báo cáo đánh giá tình hình và kết quả 3 năm thực hiện kết luận 120 ngày 7 tháng 1 năm 2016 của Bộ Chính trị khóa 11 về tiếp tục đẩy mạnh, nâng cao chất lượng, hiệu quả việc xây dựng và thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương chủ trì buổi họp. Tham dự buổi họp còn có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Báo cáo dự thảo của Ban Dân vận Trung ương, Ban Chỉ đạo Trung ương về thực hiện dân chủ cơ sở cho thấy, sau 3 năm thực hiện quy chế dân chủ ở từng loại hình cơ sở có nhiều tiến bộ, đi vào chiều sâu.
Phương châm dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra được cụ thể hóa trên nhiều lĩnh vực ở cơ sở.
Hoạt động của Quốc hội, Hội đồng Nhân dân tiếp tục được đổi mới, công khai, tăng cường tính tranh luận phản biện.
Công tác quản lý, điều hành của chính phủ và chính quyền các cấp chuyển mạnh theo hướng cụ thể, công khai minh bạch.
Công tác cải cách hành chính đạt được nhiều thành tựu, công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng thu được nhiều kết quả.
Các hoạt động đối thoại trực tiếp với nhân dân, giải quyết đơn thư khiếu nại tố cáo của công dân được tăng cường.
Thực hiện quy chế cơ sở ở cấp phường xã được đánh giá tốt và nổi bật.
Tuy nhiên, báo cáo cũng chỉ rõ hiện việc thực hiện dân chủ ở cơ sở, tại khu vực doanh nghiệp mà chưa có tổ chức đảng, công đoàn còn yếu, mang tính hình thức.
Góp ý với bản báo cáo này, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh cần làm rõ thêm vấn đề mà nhân dân quan tâm.
Liên quan ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống của người dân, thực sự tiến tới chính quyền cởi mở.
Cần nghiên cứu phát huy dân chủ cơ sở tại các đơn vị tự chủ.
Đặc biệt, cần nghiên cứu phương thức ứng xử với mạng xã hội, cơ chế xử lý thông tin với mạng xã hội.
Bởi đây cũng là một kênh phản ánh tâm tư, nguyện vọng của người dân.
Các cơ quan cần chủ động cung cấp thông tin về báo chí để định hướng dư luận.